Vào hồi 5 giờ ngày 12 tháng 11, tại khu vực ga Gành, phường Yên Bình, thành phố Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình.
Phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Ninh Bình đã bắt quả tăng đối tượng Nguyễn Khuê.
Trú tại thị trấn Văn Điển, huyện Thanh Trì, thành phố Hà Nội.
Vận chuyển 6.200 viên ma túy tổng hợp và 1,1 kg ma túy đá.
Quá trình bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ, đối tượng Nguyễn Khuê đã ép người lái xe điều khiển xe tải tăng tốc bỏ chạy.
Tuy nhiên, lực lượng công an đã nhanh chóng bắt giữ được đối tượng Nguyễn Khuê.
Tại khu vực ga gành thuộc phường Yên Bình, thành phố Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Nguyễn Khuê khai nhận đi nhờ các xe tải đường dài.
Để vận chuyển ma túy từ các tỉnh miền Trung ra Hà Nội để tiêu thụ.
Khuê là đối tượng có hai tiền án về tội cướp tài sản và tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Ninh Bình đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Vào ngày 13 tháng 11, đội kiểm soát phòng chống ma túy và tri cục hải quan.
Chuyển phát nhanh, Cục Hải quan tp hcm chủ trì, phối hợp với Cục Điều tra chống buôn lậu.
Tổng cục Hải quan, Công an tp hcm kiểm tra và phát hiện một bưu kiện gửi sang Úc.
Có chứa 5 kg ma túy đội lốt dưới dạng quả biếu.
Cơ quan chức năng phát hiện một bưu kiện gửi sang Úc có tổng trọng lượng hơn 16 kg.
Được đối tượng tại tp hcm gửi.

Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng chức năng đã kiểm tra và thu giữ gần 50 kg ma túy.
Được ngụy trang tinh vi bằng cách đúc giữa các khối sáp thơm để lẫn cùng quần áo và đồ chơi trẻ em.
Hiện vụ việc đang được mở rộng.